Ngày 12 tháng 3 năm 2020, Viện Pasteur Nha Trang nhận 56 mẫu bệnh phẩm do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận.
Thu thập từ 56 trường hợp tiếp xúc gần với các đối tượng tiếp xúc gần với những bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại tỉnh Bình Thuận đã được công bố trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 3 năm 2023.
Kết quả xét nghiệm có 5 mẫu của bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2, cụ thể như sau.
BN40, bệnh nhân nữ, 2 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, có tiếp xúc gần với bệnh nhân số BN.
BN34, BN41, bệnh nhân nam, 59 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, có tiếp xúc gần với bệnh nhân số BN.
BN34, 28 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, tiếp xúc gần với bệnh nhân số BN.
34. BN43, bệnh nhân nữ, 47 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, Bình Thuận. Tiếp.
Với bệnh nhân số BN38, con dâu của BN34. BN44, bệnh nhân nam, 13 tuổi, quê quán huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, tiếp xúc gần với bệnh nhân số BN37, nhân viên của BN34.